Nâng cao năng lực đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý các cơ sở giáo dục đại học và các trường cao đẳng sư phạm đáp ứng yêu cầu đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo giai đoạn 2018-2025, tầm nhìn 2030 vừa được đưa ra lấy ý kiến dư luận.
Việt Nam cần đào tạo giảng viên có trình độ tiến sĩ đạt tỷ lệ 35%, khoảng 9.000 tiến sĩ.
Trong đó sẽ đào tạo khoảng 5 tiến sĩ ở nước ngoài.
Khoảng 500 tiến sĩ theo hình thức phối hợp, liên kết đào tạo giữa các trường đại học Việt Nam và trường đại học nước ngoài.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Xuân Nhĩ.
Lý do Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra đề án chi 12.000 tỷ đồng đào tạo 9.000 tiến sĩ chưa thuyết phục.
Nước ta thiếu tiến sĩ thật nhưng lại thừa tiến sĩ giấy.
Tiến sĩ Nguyễn Tùng Lâm, Chủ tịch Hội Tâm lý Giáo dục Hà Nội khẳng định.
Dự thảo đề án chi 12.000 tỷ đồng đào tạo 9.000 tiến sĩ không thực tiễn.
Trong bối cảnh giáo dục hiện nay, khi lương giáo viên còn thấp, không đủ đảm bảo cuộc sống. Thưa bà Hoàng Xuân Sính, câu hỏi đầu tiên là tại sao ngân sách phải bỏ ra đến 94% kinh phí để đào tạo thêm khi mà nước ta thì đã lạm phát đến 24.000 tiến sĩ? Quan điểm của bà về vấn đề này ra sao? Trước hết cái câu lạm phát là không đúng.
Bởi vì hiện giờ chúng ta rất thiếu tiến sĩ, thế cho nên là việc cần đào tạo thêm đó là rất cần thiết.
Vấn đề của chúng ta là thế này, chúng ta phải đào tạo thêm và tiếp theo đó đào tạo xong rồi.
Thì là phải chăm sóc các tiến sĩ, chăm sóc điều kiện của họ làm việc như thế nào.
Thì đó là một cái điều có lẽ còn cần hơn là việc đào tạo tiến sĩ.
Chúng ta đào tạo thêm 9.000 nữa thì mới đạt được tỷ lệ 35%.
Thì tỷ lệ 35% là tỷ lệ rất là ít.
Chúng ta hiện giờ chúng ta đòi hỏi các giáo viên dạy đại học của chúng ta.
Ở trình độ là thạc sĩ, tức là chúng ta đã đòi hỏi người ta làm việc quá sức.
Thực ra để dạy được đại học ấy, thì chúng ta cần phải có những tiến sĩ.
Không phải là tiến sĩ mới tốt nghiệp mà tiến sĩ cũng đã có những công trình để dạy đại học.
thế hiện nay chúng ta có những công trình để dạy đại học
Hiện giờ thì chúng ta lấy thạc sĩ để dạy đại học.
Và tiến sĩ thì để dạy các cái bậc sau đại học.
Thì cái bậc đại học là đòi hỏi quá ư là nhiều công sức đối với lại những người có trình độ thạc sĩ.
Và vì vậy cho nên là nhiều khi không đáp ứng được yêu cầu.
Vâng, thế liệu Bộ Giáo dục và Đào tạo có cam kết rằng
Sau khi đào tạo họ thì sẽ có những cái công trình khoa học để giúp đất nước.
Và phát triển hơn.
Thực tế chúng ta thì có lượng lớn những tiến sĩ.
Nhưng hiếm có những cái công trình nghiên cứu về khoa học hay những cái bảng sáng chế.
Tôi chưa thấy Bộ Giáo dục cam kết là sẽ có điều kiện để cho các tiến sĩ làm việc.
Tôi chưa bao giờ thấy.
Và có lẽ cái điều đó cũng là rất khó với lại một đất nước.
Phải nói rằng là quá nhiều khó khăn như đất nước của chúng ta.
Cái đó thì chúng ta phải chấp nhận thôi.
Chúng ta phải chấp nhận thôi.
Bây giờ cứ trách là tại là sao các tiến sĩ ở trong nước mà lại hầu như không có công trình.
Công trình quá ít mà tiến sĩ ở ngoài thì người ta thì là như thế là người ta gấp hàng bao nhiêu lần.
Ngay ở các nước Đông Nam Á.
Nhưng mà ta lại không đặt câu hỏi nó ngược lại.
Thế tại làm sao các tiến sĩ của ta mà ở nước ngoài?
Thì họ lại làm việc được tốt như là người ở nước ngoài.
Chúng ta không hề làm một cái nghiên cứu.
Để trả lời vấn đề đó.
Thì đó là cái điều không công bằng đối với các tiến sĩ ở trong nước.
Có ý kiến cho rằng là đào tạo tiến sĩ liên miên như hiện nay.
Thì có phải là giải pháp hữu hiệu để đổi mới giáo dục hay không, thưa bà?
Hiện giờ chúng ta rất hiểu sai về vấn đề tiến sĩ.
Ai cũng muốn làm tiến sĩ.
Sau đó tiến sĩ để không phải dấn thân vào khoa học.
Tiến sĩ để dành cho những người chấp nhận dấn thân vào khoa học.
Còn tiến sĩ để đi làm những việc khác.
Thì không cần.
Thì đáng lẽ ra thì Bộ Giáo dục khi mà nhận cái người làm tiến sĩ.
Thì phải nghiên cứu rất kỹ rằng người này trước hết là có khả năng hay không.
Và thứ hai nữa là họ có chấp nhận dấn thân vào cái cuộc đời.
Là làm nghiên cứu khoa học hay không.
Thì mình lại không làm cái việc đó.
Thế cho nên là tiến sĩ của mình ấy thì để mà làm khoa học thì lại ít.
Mà lại làm ở trong những điều kiện quá khó khăn.
Như ở.
Nước ta thì lại càng ít nữa.
Thế cho nên là mình không có công trình là phải lắm.
Nhưng không có.
Thế cái này là do vấn đề về cách sắp xếp hay là cách tuyển chọn đầu vào để làm tiến sĩ của chúng ta?
Bắt đầu từ năm vào khoảng cái năm đổi mới.
1986.
Trở về sau thì chúng ta mới có thể nói là ta bắt đầu xây dựng một cái nền đại học.
Thế nhưng mà xây dựng trong các cái khó khăn là.
Ta chả có tiền gì cả.
Nói gì thì gì chứ.
Xây dựng đại học thì phải có tiền.
Mà tiền rất nhiều.
Nhất là để làm khoa học.
Làm khoa học là tiền nhiều lắm.
Thế thì chúng ta chưa nhận thức được đầy đủ về cái tiền phải bỏ ra để làm khoa học.
Ta chưa có một cái quá trình làm giáo dục đại học như vậy.
Thì có lẽ là không thể nào mà có thể nhận thức ngay được rằng là.
Người làm tiến sĩ phải chỉ để dành cho người dấn thân vào khoa học.
Hiện giờ thì chúng ta thấy là làm tiến sĩ ra giới thiệu.
Oai, nó oai lắm.
Không hiểu là tiến sĩ chỉ để dành cho những người làm khoa học.
Vậy bà đánh giá thế nào về cái thực trạng đào tạo tiến sĩ ở trong nước hiện nay của chúng ta?
Tiến sĩ đào tạo thì phải nói rằng là tôi chỉ nhớ như thế này.
Năm 1975 thì là chúng ta thống nhất đất nước.
Rồi là bắt đầu.
Thì chúng ta có cái chế độ 78 hay là sau 78, đó là chế độ đào tạo, lúc đó gọi là phó tiến sĩ chứ không phải tiến sĩ.
Theo Liên Xô mà gọi phó tiến sĩ ở trong nước.
Thì lúc đó phải nói những người mà đứng ra đào tạo thì cũng có thể có những người giỏi nhưng cũng có thể có những người chỉ tầm tầm thôi.
Nhưng mà đào tạo rất nghiêm túc.
Cái thời đó là thời rất nghiêm túc.
Nhưng mà về sau thì tôi không hiểu về sau tại làm sao, hay người ta bảo là đó là cái do kinh tế thị trường nó làm mọi người thoái hóa.
Về sau thì càng ngày là càng tệ.
Những chuyện bôi trơn ở trong cái chuyện làm tiến sĩ thì là người ta nói nhiều.
Người ta nói rất rất nhiều.
Nhưng chẳng ai dám nói công khai.
Và những cái chuyện đó nó làm cho cái trình độ nó thoái hóa.
Nó làm cho trình độ.
Thì cũng điều đó không phải là tất cả.
Có những nơi đào tạo rất nghiêm túc.
Tôi công nhận.
Thế nhưng mà cái nghiêm túc đó nó chỉ là một cái dấu chấm trên một cái chấm.
Chấm sáng, điểm sáng trên một cái thảm và nó trải đen nhiều lắm.
Thế thì cái chuyện đó là chuyện rất buồn.
Nhưng mà tôi cho là điều tất yếu.
Rồi dần dần nó sẽ sáng dần lên hết thôi.
Ta có khoảng 9 giáo sư, phó giáo sư và trên 24.300 tiến sĩ.
Nhưng kết quả nghiên cứu khoa học của Việt Nam tụt xa so với các nước trong khu vực ASEAN.
Trong thời gian 10 năm, từ năm 1996 đến năm 2009.
Năm, các nhà khoa học nước ta chỉ công bố 3.456 công trình nghiên cứu khoa học trên các tạp chí thuộc danh mục ISI.
Kết quả này chỉ bằng 1/5 so với Thái Lan.
1/3 so với Malaysia và 1/14 so với Singapore.
Ngoài ra trong giai đoạn 2006 đến năm 2010.
Việt Nam chỉ có 5 bằng sáng chế được đăng ký tại Mỹ.
Trung bình mỗi năm có một bằng sáng chế.
Tổng kinh phí thực hiện đề án đào tạo 9.000 tiến sĩ dự kiến là 12.000 tỷ đồng.
Các nguồn kinh phí cần thiết để triển khai đề án bao gồm ngân sách nhà nước chiếm khoảng 94.
Từ các dự án nước ngoài và nguồn xã hội hóa là 5.
Các nguồn kinh phí khác.
Như học phí.
Đóng góp của các cơ sở giáo dục đại học.
Trước đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo có đề án 911.
Từ năm 2000.
mười với mục tiêu đào tạo 20 tiến sĩ.
Nhưng do tuyển sinh ào ào.
Chất lượng là tiến sĩ giấy.
Trong khi đề án này không đạt được mục tiêu.
Tại sao Bộ Giáo dục và Đào tạo?
Lại tiếp tục có dự thảo đề án đào tạo 9.000 tiến sĩ.
Do cái nguồn lực đầu tư của nhà nước.
Về cái kinh phí đào tạo.
Cho một cái tiến sĩ hiện nay chúng ta quá thấp.
Không đủ đảm bảo cho cái nghiên cứu sinh thực hiện.
Các cái công trình nghiên cứu của mình để đảm bảo.
Cái khối lượng và chất lượng của một cái.
Đề tài nghiên cứu sinh như chúng ta mong muốn.
Tôi đề nghị cách thứ nhất là chúng ta nên có cái định nghĩa.
Rất là cẩn thận.
Thế nào là tiến sĩ?
Nói chung của thế giới.
Và đưa Việt Nam như vậy nó có đặc thù gì?
Phải rõ hệ tiên đề là phải rõ tiên đề A.
Sau đó mới bàn là muốn A thì phải thế nào.
Điều thứ hai tôi nghĩ là thế này, mọi việc sẽ trở nên
Thuận lợi dễ dàng và dễ làm hơn là chúng ta bám rất chặt.
Vào những cái tiêu chí.
Đào tạo tiến sĩ của khu vực và thế giới.
Mà nhất là khoa học tự nhiên và công nghệ thì nó có chuẩn rồi.
Mình đừng có nghĩ ra cái gì mà.
Theo cái đó là nhanh nhất.
Bà đánh giá sao về cái khoản 12.000 tỷ đồng?
Cho 9.000 tiến sĩ.
Như hiện nay.
Cái chuyện đó là chuyện mà tôi thấy là cần phải nói.
Tỷ đồng cho 9.000 tiến sĩ thì mỗi người được.
Mỗi người được tỷ ba rồi tính đi tính lại thì là.
Được vào khoảng năm.
Đô la cho 4 năm.
Làm tiến sĩ. 50.000.
Đô la.
Tức là mỗi một năm được.
Đô la.
Để làm tiến sĩ.
Thế thì tôi xin có một cái câu chuyện này.
Mà tôi vẫn bị.
Rắc rối với lại Bộ Giáo dục Đào tạo.
Những cái năm.
Là vì thế này, lúc đó.
Mình gửi tiến sĩ của mình đi ra đào tạo nước ngoài.
Và cho mỗi một tháng có.

Thế thì 650 đô la.
Và vì lúc đó cái cô đó là trợ lý của tôi, thế là tôi sang cái trường đại học đó.
Thì họ gọi tôi, họ bảo rằng là.
Đô la không thể có chi phí được.
Vì thế này.
Cái trường đại học của ta.
Nó dài, cái campus nó dài trên 80 cây số.
Thế mà mỗi di chuyển.
Ông giáo sư muốn gặp ông ấy buổi sáng ở trên lớp.
Rồi lại buổi chiều ở phòng thí nghiệm.
Thì cô ấy phải lấy xe buýt rồi đi.
Mà nếu chỉ có 650 đô la mỗi tháng ấy.
Thì cô không đủ tiền đi xe buýt để mà chạy theo ông giáo sư sáng ở trên lớp, chiều ở phòng thí nghiệm.
Thế cho nên là.
Khi mà tôi sang ấy thì ở trường họ bảo rằng hiện giờ cô ấy không có tiền để mà mua máy tính.
Nhà trường ấy thì.
Chỉ nhận cô ấy là để đào tạo tiến sĩ thôi với học bổng của nhà nước Việt Nam.
Bây giờ cô bảo cô không có tiền mua máy tính.
Nhà trường nghĩa là tìm đủ mọi chỗ nào có tiền để mà mua cho cô ấy cái máy tính để cô ấy sử dụng.
Vậy thì đề nghị là bà về bà nói chuyện với Bộ Giáo dục rằng là.
Chuyện máy tính của cô ấy.
Thì chúng tôi ứng tiền nhưng mà Bộ Giáo dục trả.
Tôi về tôi nói chuyện thì Bộ Giáo dục không.
Xong tôi về tôi nói chuyện với trường.
Thế Trương bảo ơ thế thì để về bao giờ cô ấy xong tiến sĩ cô về, cô có tiền cô ấy làm thì cô ấy trả nợ.
Đấy, chỉ trả lời tôi những câu họ nói như vậy.
Thế cho nên là cái số tiền này thì là.
Họ không đủ để làm tiến sĩ nước ngoài đâu.
Họ sẽ rất chật vật.
Cái đề án 12.000 tỷ đồng để đào tạo.
Chúng ta nên có cái giải pháp và cách triển khai ra sao?
Theo ý kiến của riêng bà.
Tôi nghĩ rằng là cái việc mà đề ra cái dự án này thì.
Nhất quyết chúng ta phải làm.
Và chúng ta làm thật nghiêm chỉnh.
Để đào tạo những tiến sĩ.
Chỉ để dành cho khoa.
Nếu mà tiền chỉ có 12.000 tỷ đồng thì tôi sẽ bớt tiến sĩ đi để tôi nâng cái học bổng lên.
Và trong các tiến sĩ mà gửi ra tôi sẽ chọn lọc rất kỹ.
Người nào mà thật là dấn thân vào khoa học.
Muốn biết người nào dấn thân vào khoa học dễ lắm.
Có gì là khó đâu.
Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn giáo sư tiến sĩ Hoàng Xuân Sính đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Quá trình triển khai đổi mới đòi hỏi ngành giáo dục và đào tạo có những giải pháp triển khai phù hợp.
Tạo đột phá và hiệu quả cao.
Không thể chạy theo thành tích rồi đưa ra những cách làm vội vàng.
Cùng những mục tiêu xa vời thực tiễn.
Chi tiêu hàng nghìn tỷ đồng.
Mà không hiệu quả.
Tạo nên nguy cơ thất bại trong đổi mới giáo dục và đào tạo đất nước.
Đến đây, thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết.